Sau khi được nghiên cứu và phê duyệt, dự án bóng đá cộng đồng tại Việt Nam chính thức được thực hiện vào năm 2000.
Dự án đã đạt được kết quả khả quan trong mục tiêu phát triển cấu trúc nền bóng đá bền vững tại Việt Nam.
Qua cách xây dựng mạng lưới câu lạc bộ bóng đá phong trào cấp cơ sở.
Hiện nay mô hình nâng cấp bóng đá cộng đồng trở thành đội bóng chuyên nghiệp đang bắt đầu được đẩy mạnh hơn nữa.
Việc làm của một cựu cầu thủ có nhiều tâm huyết với bóng đá nước nhà là một minh chứng cho điều đó.
Sau khi rời sân chơi V-League 2013, cựu danh thủ Triệu Quang Hà đã quyết định quay trở lại sân cỏ với tư cách huấn luyện viên.
Đặc biệt hơn, ông còn xây dựng một trung tâm bóng đá cộng đồng mang tên Trung tâm bóng đá Hà Nội Phù Đồng.
Điểm đặc biệt riêng có của Trung tâm bóng đá Phù Đổng Hà Nội là vận hành theo mô hình bóng đá cộng đồng của Nhật Bản.
Sau khi thành lập, Chủ tịch Triệu Quang Hà đã nhiều lần sang Nhật Bản để tìm tòi học hỏi mô hình của hai câu lạc bộ.
Tôi muốn xây dựng một đội bóng là có rất là nhiều doanh nghiệp, rất là nhiều nhiều nhiều người yêu đội bóng.
Và họ đến với đội bóng bằng trái tim và những người có thể người ta đóng góp vào đội bóng bằng mua vé hoặc là mua thẻ để ủng hộ đội bóng.
Đấy là một cái tôi nghĩ là cái mô hình phát triển như vậy thì cái sự kiên trì tôi nghĩ là cái quan trọng nhất.
Sau những thành quả giành được, Triệu Quang Hà muốn tiếp tục làm bóng đá.
Góp sức cho sự phát triển của bóng đá.
Năm 2018, Triệu Quang Hà quyết định thành lập đội bóng lấy tên là Câu lạc bộ bóng đá Hà Nội Phù Đổng.
Nòng cốt của đội bóng là những tài năng được đào tạo từ Trung tâm bóng đá cộng đồng Phù Đổng Hà Nội.
Kết hợp những tài năng trẻ của một số lò đào tạo danh tiếng của Việt Nam.
Để tham dự giải hạng ba quốc gia năm 2019 và cùng sát cánh với đội bóng là huấn luyện viên trưởng Nguyễn Hồng Sơn.
Khoảng hơn 2 tuần. Thì cái lịch và cái chương trình nó rất là ngắn như vậy.
Và đến từ các cái địa phương khác nhau thì tôi cũng rất lo là liệu các bạn ấy có cái sự gắn kết.
Có sự gắn kết hay là có một cái đồng lòng đoàn kết với nhau không?
Và với đội bóng thì bất cứ đội bóng nào cũng vậy, sự đoàn kết, kỷ luật chính là sức mạnh của đội bóng đó.
Và tôi cũng đang cố gắng cùng với ban huấn luyện là tạo làm sao đấy cho các bạn, các em.
Nó có một cái sự nhìn nhận tốt hơn, chuyên nghiệp hơn về cái việc đội bóng của mình sẽ tham gia.
Hy vọng rằng mô hình nâng cấp những đội bóng cộng đồng trở thành những đội bóng chuyên nghiệp sẽ ngày càng được nhân rộng.
Để những tài năng bóng đá trẻ sớm được phát huy và phục vụ cho nền bóng đá nước nhà.